Tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu, Mộc Châu Milk đã chính thức giao dịch cổ phiếu trên thị trường Upcom.
Đây là sự kiện đánh dấu một cột mốc ý nghĩa cho thấy sự phát triển của Mộc Châu Milk sau gần một năm trở thành thành viên của Vinamilk.
Mã chứng khoán của công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu trên sàn Upcom được cấp là MCM và khối lượng đăng ký 66,8 triệu cổ phiếu, với giá tham chiếu là 30.000 đồng một cổ phiếu.
Chỉ trong gần một năm, với sự tham gia của Vinamilk, Mộc Châu Milk đã ngày càng hoàn thiện với các mô hình tiên tiến về quản trị công ty, thực hành theo các thông lệ của Việt Nam và quốc tế.
Việc công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu niêm yết cổ phiếu trên sàn giao dịch Upcom hôm nay, nó khẳng định vị thế của Mộc Châu, thể hiện cái sự uy tín trên thương trường của Mộc Châu.
Ngày hôm nay nó đánh dấu cái sự phát triển sang một cái giai đoạn mới của Mộc Châu Milk.
Sự kiện cổ phiếu Mộc Châu Milk chính thức lên sàn giao dịch cũng cho thấy sự quyết.
Và cam kết của Vinamilk trong việc phát triển Mộc Châu Milk song hành cùng với Vinamilk theo phương châm công khai, minh bạch trong quá trình hoạt động.
Trong tương lai, Vinamilk cùng Mộc Châu Milk xây dựng chiến lược để đưa Mộc Châu Sơn La thành thủ phủ bò sữa công nghệ cao của Việt Nam.